Tại thành phố Hồ Chí Minh, hôm qua Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức trọng thể lễ khai giảng năm học mới 2019.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân thuộc Tổng cục Chính trị, Công an Nhân dân, chuyên đào tạo bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ cho các tỉnh phía Nam.
Trong 40 năm qua, nhà trường đã đào tạo, bồi dưỡng trên 81.000 cán bộ chiến sĩ và bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ chủ chốt Bộ Nội vụ và Vương quốc Campuchia.
Nhiều đồng chí cũng trưởng thành từ mái trường Đại học Cảnh sát Nhân dân, nay là cán bộ chủ chốt của các đơn vị địa phương và các tổng cục.
Trong năm học mới, nhà trường tiếp tục đổi mới công tác quản lý giáo dục, đào tạo theo hướng thống nhất, đồng bộ, hiệu lực và hiệu quả.
Tăng cường công tác khảo thí, nâng cao chất lượng đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục, tổ chức tốt các hoạt động dạy giỏi, quản lý giỏi.
Duy trì nền nếp, kỷ cương, kỷ luật, nâng cao chất lượng công tác quản lý giáo dục sinh viên và tổ chức phong trào học tốt, rèn luyện tốt.